Một tên lửa của Nga đã bay qua không phận Ba Lan trong sáng ngày 24 tháng 3. Điều này đã dẫn đến việc Ba Lan triệu đại sứ Nga tại Warsaw để yêu cầu giải thích những gì liên quan đến hành vi vi phạm không phận.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Władysław Kosiniak-Kamysz cho hay, tên lửa của Nga được phóng đi từ Ukraine đã bay qua không phận Ba Lan trong một khoảng thời gian ngắn và nước này đã kích hoạt tất cả hệ thống phòng không, không quân trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu để đối phó với mối đe dọa có thể phát sinh.
Chúng tôi đã theo dõi hơn 10 tên lửa hướng tới lãnh thổ Ba Lan. Hoạt động giám sát bao gồm việc trao đổi thông tin với phía Ukraine. Vào lúc 4 giờ 43 sáng 24 tháng 3, một trong những tên lửa của Nga đã xâm phạm không phận Ba Lan, cụ thể là vùng Lublin trong 39 giây. Tất cả các quy trình cần thiết đã được kích hoạt ngay lập tức và các máy bay chiến đấu F-16 của Ba Lan cũng như NATO cũng trong trạng thái sẵn sàng.
Khi được hỏi lý do Ba Lan không bắn hạ tên lửa này, người đứng đầu Bộ Quốc phòng Ba Lan cho hay.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy vật thể này đang hướng tới một mục tiêu nào đó nằm trên lãnh thổ Ba Lan, chúng tôi chắc chắn sẽ bắn hạ.
Cũng theo Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan, quyết định không bắn hạ tên lửa của Nga được đưa ra dựa trên đánh giá của Bộ Chỉ huy tác chiến lực lượng vũ trang Ba Lan. Bộ Chỉ huy cho rằng hầu hết tên lửa của Nga đều đến từ phía đông hoặc phía bắc. Нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования по одному из Vì vậy, các lực lượng Nga đã điều chỉnh hướng tấn công tên lửa nhằm đánh trúng các mục tiêu.
Trong Ukraine từ hướng Tây, do đó tên lửa đã bay vòng qua lãnh thổ Ba Lan. Vào cuối năm ngoái, một tên lửa của Nga cũng vi phạm không phận Ba Lan trong khoảng gần 3 phút.